Cũng ngày hôm qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với đội trinh sát đặc nhiệm.
Tiểu đoàn huấn luyện cơ động và đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị phát hiện và thu giữ số lượng lớn pháo hoa.
Bắt giữ một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép.
Theo đó, đối tượng Trương Đình Vũ, trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép hàng cấm. Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 10 hộp pháo hoa.
Có trọng lượng khoảng 14 kg. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện thêm
96 hộp pháo giấu trong các lùm cây, trọng lượng khoảng 274 kg, chưa xác định được người vi phạm.
Tổng trọng lượng pháo hoa đối tượng Vũ vận chuyển và phát hiện xung quanh hiện trường khoảng 280.